Thì vụ án xảy ra.
Đối với phụ nữ, một mình nuôi con đã vất vả.
Với đàn ông thì càng khó khăn vất vả gấp nhiều lần.
Vừa làm cha, vừa làm mẹ.
Đó là điều không cách nào diễn tả được.
Từ ngày vợ bị bắt, cũng giống như gia đình nạn nhân.
Anh Vinh cũng không còn tâm trí đâu mà làm ăn.
Mặc cảm với hàng xóm láng giềng rằng vợ mình giết người.
Chuồng trại trước chăn nuôi lợn gà nay cũng bỏ trống.
Xe cày, xe kéo làm việc giờ cũng để không một góc nhà.
Tất cả thời gian trong một ngày của anh.
Dành để chăm sóc con nhỏ và mẹ già.
Và dù cố gắng đến mấy, anh Vinh cũng khó có thể giải thích cho.
Con hiểu mẹ đi đâu, làm gì.
Tại sao không thấy mẹ ở nhà như trước nữa?
Thế còn riêng như thằng con nhỏ bây giờ.
Bản thân tôi đêm nằm ôm con.
Nhiều lúc con thơ nó gọi.
Bố mẹ con đâu?
Mà bố cũng chỉ biết bảo phải nói dối con.
Tôi chỉ mong làm sao.
Con cái nó ngoan.
Và xã hội cũng thế.
Có một cái nhìn nó thiện cảm đối với bố.
Giết người thì phải đền tội.
Án trước mắt Trần Thị Thêm sẽ đối diện ra sao?
Thì sẽ do pháp luật xét xử.
Nhưng còn tương lai của những đứa con nhỏ.
Thiếu vắng tình cảm của mẹ sẽ như thế nào?
Đàn ông xây nhà, đàn bà xây tổ ấm.
Nhưng ở đây thì người vợ đã ra đi mãi mãi.
Người vợ phải trả giá.
Tội ác sau cánh cửa buồng giam.
Bờ vai vững trái của họ.
Giờ phải gánh cả trách nhiệm làm mẹ.
Để bao bọc con cái.
Để chăm lo từng bữa cơm giấc ngủ.
Cho đứa con thơ.
Tương lai sắp tới.
Dù biết rằng rất khó khăn.
Nhưng họ vẫn phải mạnh mẽ.
Mà gắng gượng vượt qua.
Để ngôi nhà hai vợ chồng cùng nhau xây dựng.
Không sụp đổ.
Để tổ ấm của họ.
Tuy giờ đây mất mát đau thương.
Nhưng rồi khi cơn bão qua đi.
Sau cơn mưa, trời sẽ lại sáng.